Còn tại bang Bihar, miền đông của Ấn Độ, mưa dông kèm sấm chớp đã khiến 22 người dân ở bang này thiệt mạng do sét đánh.
Cơ quan khí tượng Ấn Độ dự báo mưa to sẽ tiếp diễn tại các khu vực phía đông của bang Bihar trong những ngày tới.
Đồng thời cảnh báo người dân cần hết sức cảnh giác.
Những ngày gần đây, nhiều khu vực tại Ấn Độ cũng đã hứng chịu các trận mưa như trút.
Các bang phía bắc của nước này gần vùng thủ đô Delhi đã ghi nhận lượng mưa kỷ lục kể từ khi mùa mưa bắt đầu vào tháng